Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 online cập nhật những tin tức an ninh trật tự mới nhất.
Mở đầu là thông tin bắt giữ tội phạm ma túy.
Công an huyện Lý Nhân tỉnh Hà Nam vừa bắt quả tang một đối tượng vận chuyển trái phép 170 viên ma túy tổng hợp.
Thực hiện kế hoạch mở đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm về ma túy vào đêm ngày 16 tháng 6.
Tại xã Công Lý, huyện Lý Nhân, bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Lý Nhân đã triển khai lực lượng bắt quả tang đối tượng Phạm Hồng Hào.
Sinh năm 2001, trú tại xã Bình Nghĩa, huyện Lục Bình, tỉnh Hà Nam, đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 170 viên ma túy tổng hợp, hai điện thoại di động, một xe mô tô và số tiền gần 3 triệu đồng.
Bước đầu Hào khai nhận vận chuyển số ma túy trên về địa bàn huyện Lý Nhân để tiêu thụ.
Hiện công an huyện Lý Nhân đang tiếp tục điều tra vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đối tượng Lê Đình Đệ trú tại xã Ia Sa, huyện Ia Ca, tỉnh Đắk Lắk vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố bắt tạm giam 4 tháng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, tổ công tác tiến hành kiểm tra và bắt quả tang tại vườn nhà Đệ ở xã Yasa, huyện Iak.
Đang trồng trái phép số lượng lớn cây cần sa.
Qua kiểm đếm có tổng cộng 250 cây cần sa.
Tiếp tục kiểm tra trong căn nhà ở phía sau vườn, lực lượng công an phát hiện Đệ phơi hàng trăm chùm hoa cần sa khô với trọng lượng hơn 4 kg.
Ngay sau đó lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản nhổ bỏ, thu gom toàn bộ số cần sa nói trên.
Lợi dụng sự sơ hở của các công trình đang xây dựng không có người trông coi vào ban đêm để trộm cắp tài sản.
Đối tượng Hồ Trọng Thiện Nhân trú tại.
Phường Quyết Thắng, thành phố Con Tum vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Con Tum ra quyết định tạm giữ.
Trước đó vào ngày 17 tháng 6, gia đình của bà Huỳnh Thị Thủy phát hiện công trình gia đình bà đang xây dựng tại đường Phan Đình Phùng, tổ 2, phường Quyết Thắng.
Bị kẻ gian đột nhập lấy trộm khoảng hơn 700 kg sắt và một số máy móc dùng để xây dựng công trình nên đã trình báo với công an thành phố Con Tum.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Con Tum đã phát hiện bắt giữ được đối tượng Hồ Trọng Thiện Nhân.
Là đối tượng đã đột nhập trộm cắp số tài sản nói trên. Tại cơ quan điều tra, đối tượng Nhân đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Ngoài gây ra vụ trộm cắp nói trên, trước đó đối tượng cũng đã đột nhập vào một số công trình đang xây dựng khác trên địa bàn thành phố Con Tum.
Để lấy trộm sắt và một số máy móc dùng để xây dựng công trình. Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Con Tum đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Cướp giật tài sản của người đi đường không còn là thủ đoạn mới của các đối tượng phạm tội.
Tuy nhiên vì tâm lý chủ quan bất cẩn mà nhiều người vẫn trở thành miếng mồi ngon của các đối tượng.
Trong thời gian gần đây, trên địa bàn thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang liên tiếp xảy ra các vụ cướp giật tài sản hết sức táo bạo.
Gây ra nguy hiểm đến tính mạng cho các nạn nhân.
Lợi dụng tuyến đường vắng vẻ, ít người qua lại và sự sơ hở mất cảnh giác của người dân.
Từ đầu năm đến nay, trên tuyến đường tránh quốc lộ 91 và Tân Lộ Kiều Lương thuộc địa bàn thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Các đối tượng đã ra tay thực hiện trên.
Vụ cướp, cướp giật tài sản.
Điển hình vào đầu năm 2022, khi bà Tô Thị Hồng Ngọc đang chở cháu gái 3 tuổi lưu thông trên đường tránh quốc lộ 91.
Thì bất ngờ bị một nam thanh niên từ phía sau chạy vượt lên áp sát giật lấy túi sách.
Bà Ngọc liền đuổi theo và truy hô thì bị đối tượng ép xe ngã xuống đường, làm cháu bé bị chấn thương nặng. Chị chạy theo nó ép qua là chị té. Lúc đó chị té mà chị không.
Có nghĩ được là buổi sáng 8 giờ mấy mà nó manh động tới cỡ đó luôn. Cháu chị té xuống chấn thương ha, là nó sụp cái này vô nè, chấn nó sụp nguyên cái này gì miếng thịt ha, là nó sụp miếng da nó sụp vô gì nè, là vô bác sĩ dở ra, bác sĩ chụp hình ra là nguyên miếng sọ thấy sọ luôn.
Gần đây nhất ngày 3 tháng 6, trên đường đi bán vé số, khi đến đường Tân Lộ Kiều Lương, bà Trần Thị Đào bị một nam thanh niên áp sát xe giật sợi dây chuyền vàng 18K.
Trọng lượng 3,5 chỉ vàng trên cổ bà rồi tẩu thoát.
Sau khi tiếp nhận tin báo, lực lượng hình sự công an thành phố Châu Đốc nhanh chóng xác định bắt giữ đối tượng Trần Văn Năng.
Sinh năm 1995, trú tại xã Khánh Hòa, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Năng là thủ phạm của hai vụ cướp giật táo bạo nói trên.
Để có tiền thỏa mãn cơn nghiện game, Năng đã thực hiện trót lọt 9 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Châu Đốc.
Nói chung em nhìn những người phụ nữ tầm khoảng ba mấy.
Tại mấy người đó nó đang trên đường mà lú đồ ra, em mới giật.
Mấy những người phụ nữ mà ba mấy 40 người ta chậm chạp.
Thế em vừa làm xong rồi quay đầu là em chạy được.
Trước những tính chất manh động nguy hiểm của các đối tượng, Công an thành phố Châu Đốc sẽ tiếp tục đẩy mạnh công tác phòng ngừa trấn áp tội phạm.
Đặc biệt, đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao ý thức cảnh giác của người dân.
Cơ quan công an cũng mong bà con.

Bởi khu bãi rác Nam Sơn, nơi mà tiếp nhận rác lớn nhất của thủ đô, đang trong tình trạng quá tải.
Rác thải sinh hoạt sau nhiều ngày đắp đống tại một số tuyến đường đang ngày càng trở nên ô nhiễm và gây mất mỹ quan đô thị.
Đống rác này đã tồn tại ở đây được 4 ngày và đang dần phình to hơn qua mỗi ngày.
Cùng với đó là những bãi tập kết rác tự phát cũng đang dần hình thành.
Theo nhiều công nhân vệ sinh chia sẻ, thì những ngày qua, để giảm tải tình trạng này.
Thi thoảng cũng có xe rác đến thu gom, nhưng chỉ thu của mỗi công nhân vệ sinh một xe rác.
Và chỉ thu ở những khu vực quá ủn ứ hoặc tràn ra đường.
Còn đa phần vẫn xếp đống thành từng hàng dài như thế này.
Ở khắp các tuyến phố. Đấy, nó đang cho người xuống ở trên Nam Sơn xuống đây. Sáng nay nó cẩu, còn bớt lại cần này, nó cẩu mỗi người một xe đi làm. Thì nó không.
Đây là tình trạng cứ vài tháng lại xảy ra, kéo dài suốt chục năm qua tại Hà Nội.
Do những trục trặc ở nơi tiếp nhận rác là bãi rác Nam Sơn.
Theo kế hoạch thì tháng 6 này, bãi rác Nam Sơn sẽ giảm tiếp nhận xuống mức 3.500 tấn.
Nhưng thực tế vẫn phải tiếp nhận tới 5.500 tấn một tháng.
Do nhà máy đốt rác bị chậm tiến độ, không thể đi vào hoạt động.
Từ đó dẫn đến tình trạng ùn ứ trong nội thành suốt nhiều ngày qua.
Tiếp sau đây xin mời quý vị và các bạn theo dõi những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Giang.
Sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Đức Nhuận, xã Dạ Trạch, huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên.
Về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Quang Bình.
Và công an huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Là đối tượng Lộc Văn Toàn, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại xã Đức Lương, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên. Và đối tượng Nguyễn Văn Sinh, sinh năm
Tại thôn Nà Đon, xã Phú Nam, huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang.
Bị công an huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.